Tại trụ sở Chính phủ, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã tiếp điều phối viên thường trú Liên Hợp Quốc tại Việt Nam.
Ông Kamal Malhotra để trao đổi về một số vấn đề, gồm sự tham gia của Việt Nam tại Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc.
Các hoạt động gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc và nỗ lực chống dịch bệnh COVID-19.
Hoàn nghênh sự hợp tác hiệu quả của các tổ chức Liên Hợp Quốc trong bối cảnh dịch bệnh COVID-19 đang lan rộng toàn cầu.
Thủ tướng cho biết, Chính phủ Việt Nam đã quyết liệt, kịp thời, đồng bộ đưa ra nhiều giải pháp ngăn chặn hiệu quả.
Đặc biệt là cách ly y tế từ rất sớm, huy động cả hệ thống tham gia.
Những biện pháp với phương châm chống dịch như chống giặc được toàn dân ủng hộ.
Được Tổ chức Y tế Thế giới WHO và nhiều tổ chức quốc tế đánh giá cao.
Tuy nhiên, trong chuyến bay gần đây từ Anh tới Việt Nam có hành khách nhiễm COVID-19 lây lan sang một số người.
Việt Nam đã nỗ lực triển khai các biện pháp phòng chống đối với trường hợp này như cách ly y tế.
Truy tìm các hành khách để đưa vào cách ly.
Thủ tướng cũng nhấn mạnh, bên cạnh chống dịch, Việt Nam thực hiện mục tiêu kép là cả phát triển kinh tế xã hội.
Trong bối cảnh dịch bệnh hiện nay, Việt Nam bước đầu đã đảm nhận tốt và đạt được nhiều kết quả tích cực.
Trên cương vị Ủy viên không thường trực Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc.
Nhất là đảm nhiệm vai trò Chủ tịch Hội đồng Bảo an vào tháng 1 năm hai nghìn.
Riêng trong tháng Chủ tịch Hội đồng Bảo an, Việt Nam đã tổ chức thành công buổi thảo luận về Hiến chương Liên Hợp Quốc.
Qua đó đề cao chủ nghĩa đa phương, vai trò của hiến chương của Liên Hợp Quốc và của luật pháp quốc tế.
Việt Nam cũng đã tổ chức buổi thảo luận đầu tiên của Hội đồng Bảo an về hợp tác với ASEAN.
Qua đó tạo sự kết nối với vai trò Chủ tịch ASEAN năm 2020.
Trong tất cả các vấn đề, Việt Nam đã tham gia tích cực, chủ động với đường lối đối ngoại độc lập, tự chủ.
Dựa trên lập trường nguyên tắc luôn xây dựng và trách nhiệm vì lợi ích chung, vì hòa bình ổn định ở các khu vực.
Ông Kamal Malhotra đánh giá cao nỗ lực hoạt động mà Việt Nam tiến hành để ngăn chặn lây lan dịch.
Không chỉ ở giai đoạn 1 mà cả giai đoạn 2.
Về giai đoạn đầu, Việt Nam là quốc gia duy nhất chặn đứng và giảm số lượng người mắc COVID-19, chữa khỏi 16 trường hợp.
Liên Hợp Quốc đã sử dụng kinh nghiệm giai đoạn đầu của Việt Nam để chia sẻ với các nước trên thế giới.
Liên quan đến việc có thêm những trường hợp COVID-19 mới, Liên Hợp Quốc đánh giá cao các biện pháp mạnh mẽ.
Chủ động mà Việt Nam đang thực hiện để ngăn chặn sự lây lan trong cộng đồng.
Các tổ chức Liên Hợp Quốc ở Việt Nam sẽ có các tiếp cận và hỗ trợ Việt Nam hài hòa trên tinh thần.
Một Liên Hợp Quốc về công nghệ, kỹ thuật đánh giá giảm thiểu tác động của dịch bệnh tới kinh tế xã hội.
Tại cuộc tiếp, ông Kamal Malhotra đã trân trọng gửi Thủ tướng bản báo cáo của Hội nghị Liên Hợp Quốc về Thương mại và Phát triển.
Vừa được công bố về những ảnh hưởng của COVID-19 đến kinh tế toàn cầu.